Tuy nhiên, vấn đề là người ta đã xử lý như thế nào để bộ mặt đô thị không bị méo mó.
Và đây là lỗi ý thức của người dân, của chính quyền địa phương hay là lỗi do quy hoạch hạ tầng?
Tất cả sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Hà Nội của những năm trước chiến tranh thế giới thứ hai.
Cùng với Thượng Hải và Tokyo, Hà Nội được coi là một trong ba thành phố đẹp nhất châu Á.
Có thể nói Hà Nội được thừa hưởng di sản quản lý đô thị văn minh nhất cuối thế kỷ thứ 19.
Được quy hoạch đô thị bởi các kiến trúc sư tài năng.
Đồng thời có hệ thống quản lý đô thị khoa học, hiệu quả và đồng bộ.
Đó là một chút hoài niệm.
Để giật mình nhận ra Hà Nội này đã đổi khác quá nhiều.
Chỉ xét ở góc độ đô thị, những ngôi nhà siêu mỏng siêu méo mọc lên.
Khiến bộ mặt đô thị cũng trở nên méo mó. Những cái căn nhà mà siêu mỏng siêu méo này, cái thứ nhất là làm mất độ quan, mất cái mỹ quan đô.
Theo thống kê sơ bộ, đoạn đường Trần Phú Kim Mã dài chừng 600 m.
Cũng xuất hiện 3 công trình siêu mỏng.
Đáng chú ý, đường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Có đến hơn 10 công trình siêu mỏng siêu méo, rộng chừng.
6 đến 8 mét vuông. Tôi nói thí dụ như ở Hà Nội.
Hiện nay thì chúng ta tỷ lệ diện tích đường giao thông mới chỉ 9-10% diện tích đất tự nhiên.
Trong khi đó mục tiêu đặt ra là phải tới 20 25.
Cái việc mở đường luôn là một dự án cấp bách, cần thiết để cải tạo các đô thị cũ.
Nhưng trong khi đó nhà ở, nhất là đối với các điểm dân cư cũ.
Thì đã hình thành từ lâu đời.
Đối với Hà Nội thì từ hơn 1.000 năm rồi.
Thế cho nên cái việc mà mở đường sẽ tạo ra cái nhà siêu mọc siêu méo là một cái việc tất yếu.
Và đối với Hà Nội thì từ cách đây hơn 20 năm.
Đã đặt ra vấn đề phải khống chế.
Phải hạ.
Chế và triệt tiêu cái nhà siêu mỏng siêu béo khi mở được.
Tôi nói thí dụ như là mở cái tuyến đường xã Đàn ra chẳng hạn.
Là chúng ta đã tính đến chuyện đấy.
Bằng cách tức là lấy rộng diện tích ra hai bên đường.
Tạo lập các cái không gian mới.
Nhưng kinh phí không đảm bảo.
Người dân không đồng thuận.
Và đặc biệt là luật pháp chưa đồng bộ.
Trong cái việc giải phóng mặt bằng này.
Với giá cả khác nhau rất nhiều trong đền bù cho chúng ta đã thực hiện không thành công.

Chưa giải quyết được và có những lúc chúng ta quyết tâm chúng ta làm nhưng cũng chưa tìm ra được cái sự đồng thuận cao.

cái quyền xây dựng nhà ở đã hình thành trước khi mở đường
Về quy hoạch tổng thể đô thị tại Hà Nội. Theo đó, khi lập quy hoạch chi tiết trục đường giao thông mới trên địa bàn thủ đô, phải bảo đảm phạm vi lập quy hoạch mở rộng mỗi bên kể từ phía.